Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Truyền hình Nhân dân xin mời quý vị đến thăm phòng lưu niệm đặc biệt của gia đình ông Trần Văn Cao.
Nơi lưu giữ nhiều hình ảnh tư liệu quý về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Bác.
Như mọi người dân Việt Nam, ông Trần Văn Cao, xã Đại Yên, huyện Chương Mỹ.
Có cách làm riêng để thể hiện tình yêu, sự kính trọng của mình đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Không chỉ làm thơ, viết sách mà ông Cao còn dành riêng một phòng của gia đình.
Để trưng bày tư liệu, hình ảnh về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Bác.
Với ông, phòng lưu niệm này có ý nghĩa rất đặc biệt.
Là nơi chứa đựng sự yêu mến, kính trọng của ông dành cho người.

ông cao đã siêu tầm tìm kiếm trong khoảng ba mươi năm từ nhiều nguồn thông tin
những khi có thời gian ông lại tìm kiếm thông tin siêu tầm tài liệu rồi đến tận nơi xin được sao chép lại
Như bây giờ, ông Cao đã sưu tầm, tìm kiếm trong khoảng 30 năm từ nhiều nguồn thông tin. Những khi có thời gian, ông lại tìm kiếm thông tin, sưu tầm tài liệu.
Đến tận nơi xin được sao chép lại. Những bức ảnh sưu tầm được ông tìm hiểu rõ nội dung, thời gian hoạt động của Bác.
Để mỗi dịp có người vào tham quan phòng lưu niệm, ông lại say sưa giới thiệu.
Thuyết minh từng bức ảnh cho mọi người cùng hiểu rõ hơn.
Tôi thấy cái phòng rất nhỏ, thế nhưng mà nó đầy ắp những cái ý nghĩa vô cùng to lớn.
Nó nói lên cái đời hoạt động của Bác Hồ.
Tôi mong muốn để cái tranh ảnh, cái tư liệu này được lan tỏa cho các cháu và thậm chí cho các thế hệ già như chúng tôi.
Đây là một cái tấm lòng rất tâm huyết với Bác và biết ơn công ơn của Bác.
Thì ông Cao mới làm được việc như thế này.
Chúng tôi thường xuyên là về thăm.
Cái phòng triển lãm của ông Cao mà thấy mỗi ngày ông lại có sưu tầm được những cái ảnh ở những thời kỳ rất xa của Bác.
Chúng tôi hầu như là hội người cao tuổi chúng tôi cũng như là hội về hưu chúng tôi là thường thường xuyên đến đây là thăm.
Mộc mạc, chất phác và luôn dành sự kính trọng đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tình cảm của ông và bác chính là quá trình tìm tòi, sưu tầm nhiều năm để có được những tư liệu quý về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những câu chuyện về cuộc đời, sự nghiệp của Bác đã ngấm sâu từng suy nghĩ của ông.
Càng tìm hiểu, ông càng xúc động và say mê với hành trình của mình.
Mong muốn chia sẻ cùng cộng đồng để mọi người có thể tìm hiểu, học tập và làm theo tấm gương của Bác.